Theo các chuyên gia, nếu muốn phát hiện sớm bệnh tật, kiểm soát và theo dõi sức khỏe của bản thân.
Bạn cần thăm khám lâm sàng, tư vấn, xét nghiệm và thăm dò chức năng của các bộ phận trong cơ thể.
Đây được coi là chiến lược tối ưu và hiệu quả nhất.
Nếu có điều kiện kinh tế, chúng ta nên thăm dò tầm soát toàn bộ cơ thể.
Nhưng nếu không có điều kiện, chúng ta có thể làm những xét nghiệm cần thiết tối thiểu.
Dưới đây là 9 xét nghiệm thăm dò cần thiết tối thiểu đối với người lớn, nhất là sau 30 tuổi.
Thứ nhất, công thức máu.
Công thức máu toàn phần là kết quả xét nghiệm thành phần có trong máu, gồm bạch cầu, tiểu cầu và hồng cầu.
Số lượng và tính chất của các tế bào thành phần có trong máu này sẽ được thể hiện dưới giá trị đo lường riêng.
Qua kết quả công thức máu, bác sĩ xác định những vấn đề liên quan đến huyết học của sức khỏe bạn.
Công thức máu giúp cảnh báo và xác định một số bệnh lý như là thiếu máu hay không.
Cảnh báo các bệnh liên quan như là bệnh nhiễm trùng cấp và mạn tính, ung thư máu.
Thứ hai, xét nghiệm đường máu và HbA1c.
Xét nghiệm đường máu, glucose lúc đói, viết tắt là GO, và HbA1c là xét nghiệm nhằm mục đích phát hiện và theo dõi tiền đái tháo đường, bệnh đái tháo đường, cụ thể như sau.
Xét nghiệm glucose máu lúc đói cho kết quả.
Bình thường, GO dưới 100 mg trên decilit, tức là GO dưới 5,6 mmol trên lít.
Tiền đái tháo đường 100 mg trên decilit, nhỏ hơn GO, nhỏ hơn 126 mg trên decilit, tức là 5,6 mmol trên lít.
Nhỏ hơn GO và nhỏ hơn 6,9 mmol trên lít.
Bệnh đái tháo đường, GO lớn hơn 126 mg trên decilit, tức là GO lớn hơn 7 mmol trên lít.
Hemoglobin đường hóa HbA1c.
HbA1c là chỉ số thể hiện tỷ lệ gắn kết của đường với hemoglobin HB.
Đường máu lúc đói cung cấp giá trị glucose máu tại một thời điểm nhất định, còn HbA1c phản ánh mức đường trung bình trong vòng 3 tháng trước khi lấy máu làm xét nghiệm.
Kết quả thử nghiệm HbA1c như sau.
Bình thường, HbA1c nhỏ hơn 5,7%, tiền đái tháo đường thì HbA1c là 5,7 đến 6,4%, đái tháo đường HbA1c lớn hơn 6,5%.
Thứ ba, xét nghiệm mỡ máu.
Xét nghiệm mỡ máu thường kết quả một bilan lipid gồm cholesterol toàn phần, triglyceride, HDL-C, lipoprotein tỷ trọng cao và LDL-C, lipoprotein tỷ trọng thấp.
Trong đó, nồng độ cholesterol, LDL-C và triglyceride tăng cao làm tăng nguy cơ phát triển.

Thứ năm, xét nghiệm chức năng thận.
Do những bệnh lý về thận ở giai đoạn sớm có triệu chứng không rõ ràng và khó nhận biết.
Đặc biệt ở những người mắc bệnh đái tháo đường và tăng huyết áp lâu ngày không được điều trị triệt để dễ dẫn tới suy thận.
Tối thiểu nên làm xét nghiệm gồm ure và creatinine.
Dựa trên giá trị creatinine và các thông số khác.
Các chuyên gia y tế sẽ sử dụng công thức để tính ra giá trị cụ thể của mức lọc cầu thận.
Từ đó nhằm đánh giá bạn có bị suy thận hay không, nếu suy thận thì suy thận giai đoạn mấy.
Thứ sáu, chụp X quang phổi thường quy.
Chụp X quang phổi thường quy là một tầm soát tối thiểu khi đi khám sức khỏe định kỳ.
Qua phim X quang phổi thường quy giúp các chuyên gia y tế sẽ đánh giá sơ bộ hình ảnh tim phổi.
Thứ bảy, siêu âm bụng.
Siêu âm bụng tổng quát cũng là một tầm soát tối thiểu và cung cấp nhiều thông tin có giá trị khi đi kiểm tra sức khỏe.
Qua hình ảnh siêu âm giúp các chuyên gia đánh giá hình ảnh các cơ quan nằm trong ổ bụng.
Và rất có giá trị chẩn đoán xác định đối với các nội tạng như là gan, thận, tụy, tử cung phần phụ, tiền liệt tuyến.
Xem hình ảnh có trong giới hạn bình thường hay không, hay cần làm những xét nghiệm mở rộng nhằm làm rõ một số bất thường nghi ngờ.
Thứ tám, siêu âm vú và chụp nhũ ảnh ở nữ giới.
Riêng với nữ giới từ 40 tuổi trở đi, tầm soát vú rất quan trọng để phát hiện sớm các bất thường của tổ chức vú.
Nốt vôi hóa, u cục, ung thư vú và các bệnh lý vú khác.
Tối thiểu phải làm cả siêu âm vú và chụp nhũ ảnh để khỏi bỏ sót thương tổn, nhất là trong giai đoạn sớm.
Thứ chín, siêu âm tuyến giáp và động mạch cảnh.
Khi lớn tuổi, chúng ta cũng cần tầm soát tuyến giáp và động mạch cảnh qua siêu âm.
Kết quả siêu âm tuyến giáp có thể phát hiện sớm các thương tổn u cục và các bất thường khác của tuyến giáp.
Siêu âm động mạch cảnh có thể cung cấp các kết quả huyết động, độ dày thành động mạch cảnh và tình trạng xơ vữa trong lòng mạch.
Giúp dự báo các bệnh lý liên quan như đột quỵ và các bệnh tim mạch khác.
Ngoài ra, tùy vào tình trạng cơ thể của bạn vào thời điểm kiểm tra sức khỏe để mở rộng thêm xét nghiệm hoặc thăm dò chức năng khác.
Ví dụ như có đau ngực trái nên làm thêm siêu âm tim, điện tâm đồ, Holter, chụp các lớp vi tính.
Hay đau vùng thượng vị, hay rối loạn tiêu hóa, hay đau vùng bụng dưới kèm đại tiện không bình thường.
Bác sĩ có thể chỉ định nội soi dạ dày, nội soi đại trực tràng.